Theo dự thảo tờ trình luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp vừa cập nhật.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đề xuất cắt giảm 17 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Sửa đổi 6 ngành nghề và bổ sung 2 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện quy định trong luật đầu tư năm hai nghìn mười.
Việc cắt giảm, sửa đổi, bổ sung ngành nghề kinh doanh có điều kiện được dựa trên bốn tiêu chí.
Một là bãi bỏ ngành nghề không liên quan trực tiếp hoặc không chứng minh được có ảnh hưởng trực tiếp.
Về các nội dung quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đạo đức xã hội, sức khỏe của cộng đồng.
Hai là bãi bỏ ngành nghề đã được quản lý bằng quy chuẩn tiêu chuẩn.
Ba là bãi bỏ ngành nghề mà chất lượng đầu ra của ngành nghề đó do thị trường, khách hàng lựa chọn, sàng lọc và quyết định.
Bốn là bãi bỏ ngành nghề cung ứng sản phẩm, dịch vụ công ích có thể lựa chọn, kiểm soát thông qua đấu thầu, đặt hàng của nhà nước.
Trong số các ngành nghề sửa đổi bổ sung, có 4 ngành được sửa đổi để thu hẹp phạm vi áp dụng.
Các ngành nghề còn lại được bổ sung để thống nhất với các luật có liên quan.